Nhiều người đang tin tưởng mù quáng vào những dữ liệu, thông tin mà ChatGPT đưa ra.
Thậm chí là còn trò chuyện hàng ngày, lợi dụng sự phổ biến của trí tuệ nhân tạo.
Còn chưa hoàn thiện này, các thế lực thù địch đã cắt ghép đưa ra những thông tin sai lệch.
Với mục đích bôi nhọ Đảng, nhà nước và lãnh đạo của Việt Nam.
Trước thực trạng này, nhiều giải pháp đấu tranh với các thế lực thù địch sử dụng ChatGPT.
Để xuyên tạc chống phá nhà nước đã được đưa ra.
Lực lượng công an đã tổ chức công tác nắm tình hình, nắm bắt được việc các tổ chức thế lực xấu.
Đã biến trí tuệ nhân tạo trở thành công cụ để lan truyền những thông tin sai lệch.
Thực hiện do mục đích chính trị chống phá đất nước, bôi nhọ đảng, nhà nước và lãnh đạo của Việt Nam.
Đây là những thủ đoạn cần phải lên án để tránh gây ảnh hưởng đến người dùng.
Cần phải giáo dục cho những cái người sử dụng đó phải có cái lập trường, phải biết cái nào đúng, cái nào là sai.
Nó chỉ là cái công cụ của mình thôi. Và cái điều này tôi cũng cảm thấy nó còn nguy hiểm hơn trên mạng.
Tại trên mạng khi mà có thông tin sai đó thì thông tin đó thì mọi người đọc như nhau hết.
Nhưng ở đây thì là gì? Nó mang tính cá nhân hóa.
Là mỗi người chúng ta cứ chat với nó là coi như những tâm sự cá nhân với hai người với nhau.
Mà chính vì cá nhân với nhau như vậy nên hàng ngày giống như nó cứ tỉ tê ngày này qua ngày khác.
Và dần dần nó thấm vô cái con người chúng ta, có thể làm thay đổi cái suy nghĩ của chúng ta.
Con người người đó làm về cái gì, suy nghĩ như thế nào.
À, thì nó lại cứ đi theo, nó là bám theo cái cách trả lời theo như vậy.
Nên cái điều này là quan trọng nhất là phải hướng dẫn cho cái thế hệ trẻ có một cái lập trường vững chắc.
Biết cái nào là từ đúng, cái nào là sai.
Nó chỉ là cái công cụ hỗ trợ mà thôi.
Chúng ta đưa các dữ liệu đầu vào và nhận các dữ liệu đầu ra.
Thì hiện nay thì như các chuyên gia vừa mới nói, chúng ta cần phải có cái cơ chế để chúng ta làm sạch dữ liệu trước khi đưa vào, đó là.
Đó là việc chúng ta không đưa các cái dữ liệu mà nhạy cảm hoặc là những dữ liệu mật trong cái quá trình chúng ta sử dụng công cụ ChatGPT.
Để thực hiện như là một.
Ngoài ra thì các cái kết quả đầu ra chúng ta cũng phải có một cơ chế hoặc là cũng bằng trí tuệ nhân tạo.
Hoặc là trong giai đoạn đầu là dùng con người để chúng ta kiểm soát chắc chắn rằng các nguồn gốc và các cái thông tin đưa ra một cách chính xác.
OpenAI, ChatGPT cũng như mô hình ngôn ngữ mã nguồn mở Whisper đã được tích hợp vào API cho các nhà nghiên cứu và lập trình viên ứng dụng.
Dịch vụ trực tuyến thuê để tích hợp vào sản phẩm của họ.
Do đó, nếu chúng ta nạp dữ liệu đầu vào với nội dung được kiểm soát.
Thì ChatGPT sẽ có câu trả lời chính xác.
Thật là kỹ, giống như khi mà chúng tôi áp dụng chatbot cho Trung ương Đoàn, cụ thể là Ban Tuyên giáo Trung ương ấy, thì chúng tôi đã lọc rất là nhiều những nguồn nội dung liên quan tới Trung ương Đoàn và Trung ương Đoàn đã xét duyệt qua những nguồn nội dung đó. Sau đó chúng tôi nạp dữ liệu đó lên chatbot và từ đó là những người dân hay là các đoàn viên thanh niên đó, như 7 triệu đoàn viên thanh niên cả nước ấy, thì họ có thể họ tra cứu thông qua cái fanpage của Ban Tuyên giáo Trung ương Đoàn và các fanpage của Trung ương Đoàn nó nói chung. Thì đa số thì dữ liệu được định hướng rồi, nên vì vậy là chúng ta không phải lo lắng về vấn đề là tại sao có những nguồn thông tin nó không chính thống hay là những nguồn thông tin đó chưa được xác thực.
Cái vấn đề đặt ra hiện nay là không chỉ buộc gỡ bỏ những cái thông tin độc hại, xấu độc, vi phạm thuần phong mỹ tục.
Mà chúng ta cần phải xây dựng một hành lang pháp lý đủ mạnh để làm gì? Và chế tài nghiêm.
Các cơ quan quản lý thì phải thường xuyên cập nhật kiểm tra để bổ sung những vấn đề mới.
Để xử lý kịp thời những vi phạm để răn đe cảnh tỉnh.
Tăng cường cái thông tin chính thống, đấy, rồi đồng đi đôi với việc đấu tranh, đấy, phản bác những cái thông tin sai trái độc hại trên mạng.
Để qua đó để chúng ta xây dựng được cái môi trường văn hóa lành mạnh, lấy cái đẹp dẹp cái xấu.
Và tôi tin rằng là với sự vào cuộc mạnh mẽ, kiên trì của cả hệ thống chính trị.
Thì chắc chắn là chúng ta sẽ xây dựng được cái môi trường văn hóa lành mạnh để tạo điều kiện thuận lợi cho cái sự phát triển của đất nước.
Bản chất của những tri thức.
viên quyết chuyên so nằm mất kinh nghiệm của chuyên gia
Được tích lũy qua nhiều năm.
Quan trọng hơn, những bí quyết này không thể số hóa được.
Hoặc rất ít với số lượng không đáng kể trong kho dữ liệu sẵn có của OpenAI hay Google.
Do đó, trí tuệ nhân tạo ChatGPT chỉ nên dừng lại mức độ tham khảo, có chọn lọc thông tin.